Thông tin mới nhất liên quan đến vụ 6 người trong một gia đình ở Bình Dương tử vong bất thường.
Điều tra vụ việc vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết nguyên nhân có thể là do ngạt khí CO2.
Khoảng 12 giờ trưa nay, người thân của nạn nhân liên hệ qua điện thoại nhiều lần không được.
Nên đã tới căn nhà trong khu vực khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Để tìm thì phát hiện 6 người tử vong.
Lực lượng công an nhanh chóng phong tỏa hiện trường, làm rõ nguyên nhân.
Tại hiện trường ghi nhận 6 người tử vong gồm anh Lý Quốc Pháp, chị Đỗ Thị Tặng, cháu Lý Bảo Khang, cháu Lý Quốc Thịnh, cháu Đỗ Nguyễn Mỹ Lâm và cháu Huỳnh Thúy Duy.
Nguyên nhân ban đầu vụ việc được nhận định là do ngạt khí CO2 do gia đình sử dụng máy phát điện vào đêm qua khi mất điện vì mưa lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt tạm giam hai bị can để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ liên quan đến dự án đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower tại thành phố Thanh Hóa.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Bá Hùng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, hiện là tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân.
Ủy viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa và Vũ Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình giao đất, xác định giá đất cho công ty Sông Mã để đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower.
Bị can Hùng đã thực hiện hành vi làm trái công vụ, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền gần 56 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Bá Hùng là người chủ trì họp liên ngành xác định giá đất, trực tiếp ký tờ trình tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa phê duyệt giá đất để giao cho công ty Sông Mã.
Mặc áo xe ôm công nghệ dạo quanh thành phố để tìm sơ hở của các hộ dân.
Rồi đột nhập trộm cắp tài sản.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng trộm cắp tại Đà Nẵng.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam và ra quyết định khởi tố đối với đối tượng Trần Phạm Phước Thành về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đoạn camera của một nhà dân ở phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, ghi lại vào tối ngày 20 tháng 7.
Một nam thanh niên đột nhập vào nhà và lấy đi khoảng 80 triệu đồng tiền mặt mà chủ nhà cất trong túi xách.
Sự việc nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận và lên phương án truy xét.
Đối tượng rất tinh vi khi ngụy trang kín đáo để không lộ diện nhận dạng.
Đáng nói hơn, thủ đoạn này khá giống với một vụ trộm cắp mà công an quận đang thụ lý.
Nên quyết tâm tìm ra đối tượng được đặt lên cao nhất.

Đối tượng là Trần Phạm Phước Thành, 27 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Là thủ phạm gây ra các vụ đột nhập vào nhà dân trên địa bàn quận Cẩm Lệ thời gian qua.
Khám xét nơi ở của Thành, công an quận phát hiện gần như toàn bộ số tiền trộm cắp được cất giấu.
Em đi vào những cái đường rãnh đường của những cái nhà và em đi và đi thấy những cái nhà không chốt khóa cửa.
Thì em lẻn vào phía trong mà em lấy tiền với điện thoại.
Xong thì tiền đó thì em.
bằng vỏ bọc tài xế công an quận cầm lệ đối tượng là trần phạm phước thành hai mươi bảy tuổi chú tài quận hải châu
Tài xế công nghệ, chuyển phát hàng hóa, Thành dễ dàng vào tận sâu các khu dân cư mà không gây nghi vấn gì.
Với thủ đoạn tương tự, Thành còn thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn toàn thành phố.
Trong thời điểm nắng nóng này thì đa số người dân chúng ta là hay chủ quan.
Mở cửa đường lùng, mở cửa các cửa sổ để cho lấy không khí bên ngoài.
Thì đây là một cái điều kiện thuận lợi để các đối tượng lợi dụng để đột nhập vào.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thì qua đây thì cũng mong bà con chúng ta nên cảnh giác hơn và bảo vệ tài sản của chính mình.
Đang được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để chờ ngày xét xử về tội trộm cắp tài sản.
Thì Trần Phạm Phước Thành lại tiếp tục đi gây án trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã hoàn tất hồ sơ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam với đối tượng Thành.
Đây tiếp tục là bài học để mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng ngừa trước thủ đoạn trộm cắp dễ dàng xảy ra nếu còn sơ hở.
Trong ngày 24 tháng 7, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà khóa trái cửa khiến hai trẻ em thiệt mạng.
Chiều ngày 23 tháng 7, Công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh nhận được tin báo cháy.
Tại nhà dân một trời một gác lửng rộng khoảng 40 m hai ở tổ 14 ấp 6C.
Nên đã huy động lực lượng xuống dập lửa, đồng thời báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh đến hiện trường.
Ngay sau khi có mặt, cảnh sát đã dập tắt được đám cháy và đưa hai em nhỏ bị bất tỉnh trong nhà đi cấp cứu.
Tuy nhiên cả hai đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo các nhân chứng, thời điểm xảy ra hỏa hoạn, căn nhà trên khóa trái cửa.
Người dân đã phá khóa vào trong, đưa được bốn em nhỏ ra ngoài.
Do đám cháy quá lớn nên hai em còn bị mắc kẹt cho đến khi cảnh sát có mặt giải cứu.
Sự việc diễn ra trong thời gian ngắn nhưng đã không kịp.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Thanh Hảo.
Sinh năm 2000, ngụ xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng vừa ra cơ quan công an đầu thú về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Trước đó, Hảo bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 truy nã.
Về tội giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Sau đó Hảo bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Tháp 10 đã phối hợp công an xã Mỹ Quý vận động thông qua gia đình.
Để đối tượng Huỳnh Thanh Hảo ra đầu thú.
Được công an và gia đình vận động, bị can Hảo đã đến công an huyện Tháp 10 đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Còn công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Danh Hoàng Lộc.
Sinh năm 1997 và đối tượng Lương Tuấn Khanh.
Sinh năm 1991, cùng ngụ phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
quyên ngày ba tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
Doanh Hoàng Lộc điều khiển xe máy.
Chở Lương Tuấn Khanh ngồi sau đi dọc các tuyến đường để tìm con mồi.
Khi đi đến nhà xe Phương Trang thuộc khóm 1.
phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai.
Bọn chúng thấy một người phụ nữ đang ngồi bấm điện thoại.
Nên dừng xe lại.
Lương Tuấn Khanh lẻn đi ra phía sau.
Giật chiếc điện thoại trên tay người phụ nữ.
Rồi nhanh chóng leo lên xe do Lộc đang chờ sẵn để bỏ chạy.
Ngoài vụ việc này.
Lương Tuấn Khanh còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản khác.
Với thủ đoạn tương tự.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Về hành vi cướp giật tài sản của hai đối tượng Lộc và Khanh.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
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm nay, ngày 24 tháng 7.
Tòa án Nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Thành Khang, nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên huyện Đồng Phú.
Mười năm tù giam.
Đỗ Thị Hồng Thu, nguyên cán bộ Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên 4 năm tù.
Và Nguyễn Thị Thanh, nhân viên văn phòng tại công ty Grenga.
Khu công nghiệp Đồng Xoài 2.
Sáu năm tù giam về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong các năm 2017.
2018, Nguyễn Thành Khang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Làm trái công vụ.
Cùng với Nguyễn Thị Thanh.
Lập khống hồ sơ.
Để trung tâm ký kết 60 hợp đồng dạy nghề.
Với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Phước.
Và phòng lao động thương binh và xã hội huyện Đồng Phú.
Sau đó Nguyễn Thị Thanh và Đỗ Thị Hồng Thu.
Lập khống hồ sơ.
Chứng từ, quyết toán kinh phí tổ chức đào tạo năm.
Lớp dạy nghề may công nghiệp.
Và một lớp đan lát.
Với tổng số tiền là hơn 2 tỷ 700 triệu đồng.
Để sử dụng chi cho các nội dung.
Không liên quan đến việc tổ chức dạy nghề.
Cho người lao động.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Sản xuất buôn bán hàng giả.
Là thuốc bảo vệ thực vật.
Đối tượng Vương Mạnh Giác.
Trú tại thành phố Cần Thơ.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ.
Trước đó, qua tin báo của người dân.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra căn nhà.
Số 30/37.
Thuộc phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Do Vương Mạnh Giác thuê ở.
Phát hiện Giác đang đưa lên xe ô tô.
Hai thùng xốp.
Bên trong có chứa 80 thuốc bảo vệ thực vật.
Và 40 chai bảo vệ thực vật hiệu Amistatop.
Làm việc với cơ quan công an.
Giác thừa nhận số thuốc bảo vệ thực vật trên.
Là thuốc giả do Giáp sản xuất.
Chuẩn bị chuyển lên xe giao cho khách.
Thì bị bắt quả tang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ Giác thuê ở.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện.
Tạm giữ một xe ô tô.
Hơn 230 chai thuốc bảo vệ thực vật thành phẩm.
Giả nhãn hiệu của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Syngenta Việt Nam.
Cùng nhiều chai nhựa, nắp nhựa, tem nhãn.
Và các công cụ đồ dùng để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả.